Một đường dây đánh bạc bằng hình thức mua bán số đề, cá độ bóng đá và cho vay lãi nặng.
Vừa bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai triệt phá thành công.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Kim Phượng.
Khi đang nhận số tiền đề tại phòng trọ của Phượng, thu giữ hai điện thoại di động.
Sử dụng để ghi số đề và gần 1,4 triệu đồng tiền mặt.
Bắt quả tang Hồ Ngọc Bảo đang cộng tiền phơi đề nhận lại của Trương Thị Duyên Thương.
Với tổng số tiền ghi trên phơi đề gần 205 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã tiến hành bắt thêm 9 đối tượng cùng chú tại huyện Nhơn Trạch.
Thu giữ hơn 500 triệu đồng tiền mặt, một xe ô tô và nhiều vòng vàng tang vật.
Có liên quan đến hành vi đánh bạc và mua số đề cho vay lãi nặng trong.